các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại bệnh viện Sanh Pôn. Tất cả những người từng đến các địa điểm trên tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế gần nhất.
Hoặc gọi điện thoại đến CDC Hà Nội số 0969 082 115 hoặc số 0949 396 115 CDC Hà Nội.
Cơ quan chức năng khuyến cáo với mọi người dân khi có một số trong các biểu hiện như ho, sốt, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế phường, xã nơi cư trú để được hướng dẫn làm xét nghiệm SARS cov hai miễn phí.
Nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh covid mười chín.
Trước đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội có thông báo khẩn tìm người liên quan đến các ca mắc COVID-19 trên địa bàn thành phố gồm.
Nhà hát Dunkirk tại số 130 phố Trung Hòa, phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy và trụ sở công ty IFC tại số 9, lô 1G, khu đô thị Trung Yên, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
trong thời gian từ ngày mười ba tháng mười một đến ngày hai mươi bảy tháng mười một tại đây đã ghi nhận bốn nhân viên mắc covid mười chín

Trong thời gian từ ngày 8 tháng 11 đến ngày 22 tháng 11.
Những người đã đến các địa điểm trên trong thời gian như thông báo chủ động từ cách ly tại nhà và liên hệ ngay với các trạm y tế.
Trung tâm y tế nơi cư trú để được hỗ trợ hoặc gọi điện đến các số điện thoại 0243 833 2846, trạm y tế phường Yên Hòa, Cầu Giấy.
0243 5566 535, trạm y tế phường Trung Hòa, Cầu Giấy 0243 993 6118, Trung tâm Y tế quận Cầu Giấy hoặc CDC Hà Nội 024 1022 nhánh 2 0969 082 115 hoặc.
chín trăm sáu mươi chín tám mươi hai một trăm mười năm hoặc chín trăm bốn mươi chín ba trăm chín mươi sáu một trăm mười năm để được tư vấn và hướng dẫn
Từ 18 h ngày 28 tháng 11 đến 18 h ngày 29 tháng 11, Hà Nội ghi nhận có 390 ca bệnh, trong đó có 220 ca cộng đồng, 109 ca tại khu cách ly và 61 ca tại khu phong tỏa.
Cộng dồn số mắc COVID-19 tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 là 10.059 ca, trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 3.969 ca.
Số mắc là đối tượng đã cách ly là 6 96 ca.
Số liệu thống kê cho thấy.
Giai đoạn từ ngày 21 tháng 11 đến ngày 29 tháng 11, trên địa bàn thành phố ghi nhận 2.267 ca bệnh, trong đó đã tiêm hai mũi là 1.402 trường hợp.
213 trường hợp là đã tiêm mũi 1, 9,4%. Trung bình mỗi ngày ghi nhận 284 ca trên ngày, tăng với tuần từ ngày 14 tháng 11 đến ngày 20 tháng 11, ghi nhận trung bình 226 ca trên ngày.
Tỷ lệ F1 chuyển thành F0 có xu hướng gia tăng nhanh.
Cụ thể, giai đoạn từ ngày 11 tháng 10 đến ngày 29 tháng 11, toàn thành phố ghi nhận thêm 22.621 trường hợp F1, trong đó có 3.371 trường hợp F1 chuyển thành F0.
Như vậy, tỷ lệ F1 chuyển thành F0 giai đoạn này là 14,9%, cao hơn với tỷ lệ F1 chuyển thành F0 giai đoạn từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 10 tháng 10.
Theo báo cáo của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, hiện nay dịch bệnh trên địa bàn thành phố đang được kiểm soát.
Tuy nhiên, có nguy cơ bùng phát và có thể phát hiện nhiều.
Ca bệnh mới do mầm bệnh tồn tại ngoài cộng đồng, còn những ca bệnh chưa được phát hiện.
Dịch xâm nhập từ bên ngoài, tỉnh, thành phố có dịch, người nhập cảnh vào Việt Nam và Hà Nội, tâm lý chủ quan của một số bộ phận người dân, cơ quan đơn vị, chủng virus biến thể lây lan nhanh khó lường.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận một số ổ dịch cộng đồng phức tạp, bùng phát nhanh, không rõ nguồn lây, liên quan nhiều đơn vị và nhiều sự kiện tập trung đông người.
Theo báo Thanh Niên, biến thể mới Omicron với số lượng đột biến gây lo ngại có thể lọt qua hàng rào miễn dịch, làm nổi lên câu hỏi liệu các loại vaccine có còn tác dụng hay không, hay các hãng dược sẽ phải bào chế những loại mới.
Ngày 27 tháng 11, đài NBC News dẫn lời giới chuyên gia y tế cho biết hiện chưa có câu trả lời rõ ràng vì biến thể Omicron chỉ mới lộ diện vài tuần qua.
Theo các nhà nghiên cứu tại Nam Phi, Omicron cho thấy có năng lực cao hơn so với những biến thể trước đó trong việc đột phá hệ miễn dịch được hình thành sau khi tiêm vaccine hay khỏi bệnh.
Tuy nhiên, sẽ cần thêm khoảng 2 tuần thu thập số liệu để tìm hiểu xem Omicron có làm tăng nguy cơ bệnh nặng hoặc tử vong trong số những người đã tiêm vaccine hay không.
Đến lúc đó, nếu xác định các loại vaccine hiện tại không thể cung cấp bảo vệ thích đáng, các hãng dược sẽ phải hành động để đối phó thách thức mới.
Mới đây, công ty công nghệ sinh học Nanovac cho biết đang nghiên cứu một loại vaccine để chống lại biến thể Omicron.
Theo người phát ngôn của công ty, vaccine sẽ chứa protein đột biến trong biến thể Omicron để người được tiêm chủng có thể phát triển phản ứng miễn dịch.
Nhưng việc thử nghiệm và sản xuất có thể sẽ mất vài tuần.
Trước đó, BioNTech, nổi tiếng với vaccine Pfizer-BioNTech, hôm ngày 26 tháng 11 cho biết đang tìm thêm dữ liệu về Omicron để xác định có cần vaccine mới hay không.
Pfizer và BioNTech nói rằng nếu cần, họ sẽ xuất xưởng một loại vaccine có thể chống lại biến thể này trong khoảng 3 tháng tới.
Moderna trong một tuyên bố cũng cho biết đang nỗ lực để tìm ra vaccine tăng cường phù hợp với chủng mới.
Bằng cách thử dùng vaccine hiện tại có liều cao hơn và nghiên cứu các loại khác.
Tạp chí điện tử Tri thức trực tuyến đưa tin, theo đại diện của Moderna, nhóm chuyên gia của họ đang làm việc chăm chỉ để nghiên cứu động lực của Omicron.
Dự kiến đầu năm sau, hãng dược có thể điều chế thành công vaccine mới. Thông báo do giám đốc y tế của Moderna Paul Button phỏng vấn của The Andrew Mark Show trên đài BBC.
Nhà sản xuất đến từ Mỹ cho hay họ có thể tung ra loại vaccine COVID-19 được cải tiến công thức dành riêng để chống biến chủng đáng lo ngại Omicron.
Thời điểm mà Moderna dự kiến ra mắt sản phẩm này là đầu năm 2022.
Nếu phải sản xuất công thức vaccine hoàn toàn mới, chúng tôi sẽ có nó vào đầu năm 2022 trước khi sẵn sàng sản xuất số lượng lớn, giám đốc y tế của Moderna nói.
Moderna là vaccine dựa trên nền tảng mRNA và chúng tôi có thể phát triển rất nhanh.
Chúng tôi sẽ biết khả năng bảo vệ của vaccine hiện tại trước biến chủng mới trong vài tuần nữa, ông Buru nói.
Theo CNBC, đại diện hãng dược vẫn chưa tiết lộ phiên bản vaccine này có phải công thức mới hay không.
Vấn đề liệu có thực sự cần công thức vaccine hoàn toàn mới hay phiên bản vaccine.
Hiện tại cũng có chống được biến chủng Omicron cũng không được nhắc tới.
Vào ngày lễ tạ ơn của Mỹ, Moderna đã huy động hàng trăm nhà nghiên cứu từ sáng sớm để bước vào dự án phân tích, mổ xẻ biến chủng Omicron.
Trước câu hỏi liệu người đã tiêm 3 hoặc 4 liều vaccine COVID-19 sẽ được bảo vệ tốt hơn trước biến chủng mới.
Ông Button nhấn mạnh, điều này phụ thuộc vào thời gian tính từ mũi tiêm cuối cùng.
Dù vậy, đến thời điểm này, chuyên gia của Moderna chưa thể đưa ra câu trả lời chính xác.
Vì tất cả số liệu đang được nhóm chuyên gia của hãng dược làm việc ngày đêm để tìm ra. Vaccine.
Hiện tại vẫn có thể cung cấp khả năng bảo vệ đáng kể.
Do đó, ông Button nhấn mạnh, người chưa được tiêm chủng hoặc đủ điều kiện tiêm mũi tăng cường nên sớm được nhận vaccine COVID-19.
Đây là chủng virus nguy hiểm, nhưng tôi khá lạc quan vì chúng ta có nhiều thứ trong kho vũ khí chống lại nó, vị chuyên gia nói thêm.
Trước đó, Moderna khẳng định sẽ phát triển liều tăng cường chống lại biến chủng Omicron.
Đại diện Moderna cho biết đây là một trong ba chiến lược mà công ty đang thực hiện để giải quyết mối đe dọa mới.
Bao gồm tăng liều lượng vaccine hiện có.
Chúng tôi đang làm việc nhanh nhất có thể để thực hiện hóa chiến lược của mình trong việc giải quyết các biến chủng mới.
Giám đốc điều hành của Moderna Stefan Bancel cho biết.
Hãng dược cũng cho biết rằng liều tăng cường đang nghiên cứu cũng sẽ có tác dụng với cả biến chủng đáng quan ngại khác như Delta và Beta.
Chúng nhiều lần được chứng minh có hiệu quả với các biến chủng mới ngay thử nghiệm lâm sàng 60 đến 90 ngày.
Không chỉ Moderna, Pfizer, Johnson Johnson, AstraZeneca và Novavax cũng có thể điều chỉnh công thức để chống lại biến chủng mới.
Omicron được Tổ chức Y tế Thế giới đặt tên chính thức và liệt kê vào danh sách biến chủng đáng quan ngại vào ngày 26 tháng 11.
Theo nghiên cứu từ Nam Phi, biến chủng này dễ lây lan hơn với hơn 32 đột biến được phát hiện tại protein gai.
Đặc biệt, 15 đột biến tại vùng gắn kết thụ thể và vị trí furin, nơi có thể làm tăng khả năng lây lan.
Giới chức y tế các nước cảnh báo những đột biến này giúp virus lây lan nhanh và kháng được vaccine COVID-19 hiện có.
Đại học Pennsylvania của Mỹ đang thử nghiệm một loại kẹo cao su.
Có thể hoạt động như chiếc lưới để bẫy các phần tử virus SARS-CoV-2.
Nghiên cứu cho thấy loại kẹo này có khả năng hạn chế số lượng virus trong nước bọt.
Và giảm lây truyền khi người nhiễm bệnh nói chuyện, thở hoặc ho.
Kẹo chứa các bản sao của protein ACE2 được tìm thấy trên bề mặt tế bào.
Được virus sử dụng để đột nhập vào tế bào và lây nhiễm.
Trong các ống nghiệm có mẫu nước bọt và tăm bông của những người bệnh.
Các phân tử virus tự gắn vào ACE2 trong kẹo cao su.
Kết quả ghi nhận tải lượng virus SARS-CoV-2 trong các mẫu thử đã giảm hơn 95%.
Các nhà khoa học cho biết kẹo cao su có cảm giác mùi vị giống như các loài thông thường.
Có thể bảo quản trong nhiều năm ở nhiệt độ bình thường.
Việc nhai kẹo không làm hỏng các phân tử protein ACE2.
Kẹo cao su vẫn chưa có thể sẵn để sử dụng phổ biến.
Nhưng phát minh trên là một bước đầy hứa hẹn trong việc hạn chế lây lan.
Ở những người nhiễm covid mười chín.
Nhóm tác giả cho biết.
Việc sử dụng kẹo cao su có thể giảm lượng virus trong nước bọt.
Sẽ phổ biến thêm lợi ích cho việc tiêm chủng và các biện pháp y tế công cộng.
Như đeo khẩu trang hay giãn cách.
Nếu thử nghiệm thành công.
Loại kẹo đặc biệt sẽ hữu ích ở những quốc gia chưa có đủ vaccine covid mười chín.
Tất nhiên, điều tốt nhất mọi người có thể làm hiện tại để bảo vệ chính mình.
Và những người khác là tiêm chủng đầy đủ.
Theo các nhà nghiên cứu.
Việc sử dụng kẹo cao su để giảm lượng virus trong nước bọt.
Sẽ làm tăng thêm lợi ích của vaccine.
Và loại kẹo này đặc biệt hữu ích ở những quốc gia chưa có nguồn vaccine có sẵn và giá rẻ.
Trước đó, hãng Sputnik ngày 16 tháng 8 dẫn nguồn từ Bộ Quốc phòng Nga.
Hé lộ rằng cơ quan này đang phát triển một loại thuốc kháng virus mới.
Dưới dạng kẹo cao su để chữa covid.
Viện Nghiên cứu Trung ương số 48 của Bộ Quốc phòng bắt đầu nghiên cứu phát triển.
Một loại thuốc kháng virus dưới dạng kẹo cao su chống lại SARS-CoV-2.
Việc kết hợp giữa hình thức dễ dùng với đặc tính y tế của thuốc.
Sẽ có hiệu quả tích cực chống lại bệnh lây lan.
Bên cạnh đó, viện nghiên cứu trên còn phát triển một loại vaccine chống COVID-19 dưới dạng kẹo xốp.
Sau khi hoàn tất thử nghiệm, vaccine này sẽ đưa vào các liệu pháp chữa bệnh khác nhau.
Và dùng bổ sung thêm bên cạnh việc sử dụng các thuốc hiện nay.